Thưa quý vị, vì những mâu thuẫn nhỏ nhặt nảy sinh trong cuộc sống hay do ghen tuông mà những người chồng đã nhẫn tâm ra tay sát hại người vợ đã từng đầu ấp tay gối với mình, để rồi kẻ phải sa chân vào vòng lao lý, người thì ra đi mãi mãi.
Và vào sáng qua, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án Li Teji, 72 tuổi, quốc tịch Đài Loan, Trung Quốc, về hành vi sát hại vợ là một người phụ nữ Việt Nam.